Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, đoàn công tác của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dẫn đầu đã làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Về công tác thi đua khen thưởng năm 2015.
Sau khi nghe báo cáo việc tổ chức, triển khai và kết quả thực hiện các phong trào thi đua khen thưởng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Thay mặt đoàn kiểm tra, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Thành phố Hải Phòng đã tổ chức thực hiện tốt nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
Nhất là công tác thi đua khen thưởng với gần 2 triệu dân thành phố Hải Phòng trong năm 2015.
Đã đạt mức tăng trưởng GDP 13,7%, dẫn đầu 5 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Góp phần vào sự phát triển mạnh mẽ của cả nước.
Trong thời gian tới, thành phố cần khắc phục những hạn chế trong công tác thi đua khen thưởng thời gian qua.
Tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, khơi dậy và thực hiện có hiệu quả thiết thực phong trào thi đua yêu nước.
Trong các cấp, các ngành, đơn vị.
Và các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là nâng cao hiệu quả các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Nâng cao chất lượng công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Tại cuộc họp báo quý 4 của Bộ Nội vụ vào cuối giờ chiều nay 12 tháng 12.
Đại diện lãnh đạo Bộ Nội vụ đã trả lời báo chí về việc Bộ Nội vụ làm mất hồ sơ liên quan đến việc bổ nhiệm Trịnh Xuân Thanh.
Về làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Theo Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nguyễn Duy.
Thăng, lãnh đạo Bộ Nội vụ đã trả lời 3 lần tại các phiên họp báo chính phủ thường kỳ.
Riêng việc hồ sơ Trịnh Xuân Thanh sau khi có chuyện xe biển xanh vào tháng 6 năm 2000.
Sau khi bầu đại biểu Hội đồng Nhân dân, đại biểu Quốc hội xong phát hiện chuyện đó.
Tổng Bí thư chỉ đạo các cơ quan có thẩm quyền làm rõ việc này.
Thì tôi đề nghị tại cái thời điểm.
Tháng 6, cá nhân tôi là không có phụ trách vụ chính quyền địa phương nữa. Tôi phân công lại là tháng 4 năm 2016 là không.
Trách của chính quyền địa phương. Đấy, cái lúc đó là đồng chí từ tháng 15 tháng 4 năm 2016 cho đến nay.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Anh Tuấn phụ trách vụ chính quyền địa phương.
Đấy, thì khi có cái vụ việc như vậy đó.
Thì tôi có báo cáo Bộ trưởng.
Đề nghị vụ chính quyền địa phương.
Báo cáo lại cái hồ sơ đó để xem cái bút tích của lãnh đạo bộ phê như thế nào.
Và cái đề xuất của vụ chính quyền địa phương.
Về cái trường hợp này như thế nào?
Thì lúc đó anh em báo là không tìm thấy.
Trả lời báo chí.
Tại phiên họp báo chính phủ thì Thứ trưởng Nguyễn Trọng Thừa cũng nói rồi.
Và tôi cũng khẳng định rồi.
Hiện nay là đang đề nghị Bộ Công an điều tra.
Căn cứ kết quả điều tra của Bộ Công an.
Nếu thấy vi phạm thì xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể truy tố.
Việc điều tra cứ theo đúng quy định của pháp luật.
Khi nào có kết luận, Bộ sẽ công bố.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang điều tra vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Tổng công ty Cao su Đồng Nai.
Công ty cao su Phú Riềng.
Và các đơn vị có liên quan.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng các biện pháp.
Ngăn chặn theo quy định của pháp luật.
Đối với 5 bị can gồm.
Lê Quang Thung.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Tập đoàn Cao su Việt Nam.
Nguyễn Thành Châu.
Nguyên giám đốc công ty cao su Đồng Nai.
Nguyễn Văn Minh.
Nguyên kế toán trưởng công ty cao su Đồng Nai.
Bốn Nguyễn Hồng Phú.
Nguyên giám đốc công ty cao su Phú Riềng.
Hoàng Văn Sơn.
Kế toán trưởng công ty cao su Phú Riềng.
Về tội cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
ngày mười hai tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành các lệnh.
Đối với 5 bị can nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tập trung lực lượng điều tra và mở rộng vụ án.
Và thu hồi tài sản cho nhà nước.
Xin được tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Đã tổ chức họp báo đánh giá.
Kết quả 9 tháng triển khai.
Thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua 9 tháng triển khai thí điểm.
Cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài.
Nhập cảnh vào Việt Nam.
Dư luận trong và ngoài nước đánh giá cao.
Về việc áp dụng cấp thị thực điện tử của Việt Nam.
Đặc biệt là đã thu hút sự quan tâm.
Của địa bàn Mỹ và châu Âu.
Số lượng thị thực điện tử cấp cho người nước ngoài.
Tăng nhanh theo từng tháng.
Theo Thiếu tướng Lê Xuân Viên.
Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Vấn đề bảo đảm an ninh, an toàn.
Cho hệ thống cấp thị thực nói chung.
Và thị thực điện tử nói riêng.
được lãnh đạo Bộ Công an quan tâm và chú trọng. Có thể nói là ngay từ khi triển khai cái hệ thống cấp thị thực điện tử này thì một trong những yêu cầu đặt ra của lãnh đạo Bộ Công an là phải đảm bảo được cái an ninh, an toàn của hệ thống. Đấy. Và chính vì vậy mà chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với các cái đơn vị ở trong ngành công an.
Cũng như là cục cửa khẩu, bộ đội biên phòng để xây dựng một cái đường truyền cáp quang nội bộ và truyền các cái thông tin này đến các cái cửa khẩu, và cũng đã phối hợp với cái ban cơ yếu chính phủ để thiết lập các cái hệ thống.

Triển khai thí điểm cấp thị thực điện tử.
Cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Chính phủ đã quyết định bổ sung 6 nước.
Được cấp thị thực điện tử gồm Australia.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Ấn Độ và Hà Lan.
Hơn 200 đồng chí bí thư cấp ủy.
Cán bộ cấp phòng, cấp phó.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đã tham gia học tập quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghị quyết hội nghị.
Lần thứ 6, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 12 vừa được tổ chức sáng nay.
Tại Hà Nội.
Tại hội nghị.
Các học viên đã được nghe những nội dung.
Cơ bản cốt lõi của bốn nghị quyết.
Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Gồm nghị quyết số 18 nqtu.
Về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy.
Của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Nghị quyết số 19 nqtu.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức.
Và quản lý, nâng cao chất lượng.
Và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Nghị quyết số 20 nqtu.
Về tăng cường công tác bảo vệ.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trong tình hình mới.
Nghị quyết số 21 nqtu.
Về công tác dân số trong tình hình mới.
Bốn nghị quyết mà Ban Chấp hành Trung ương ban hành.
Là những quyết sách quan trọng của Đảng.
Đề cập đến nhiều vấn đề rộng lớn.
Hệ trọng của đất nước.
Vừa cơ bản vừa cấp bách.
Và là sự cụ thể hóa các nhiệm vụ trọng tâm.
Mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đề ra.
Qua việc học tập.
Quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Đã giúp cán bộ, đảng viên trong Bộ Giao thông Vận tải.
Nắm vững, hiểu rõ.
Những nội dung cơ bản của các nghị quyết.
Đặc biệt là những nội dung liên quan trực tiếp.
Đến lĩnh vực công tác của ngành.
Đó là cái bộ máy của chúng ta.
Phải hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Mà muốn hiệu lực hiệu quả thì.
Cán bộ đó là phải giỏi.
Phải nắm bắt công việc.
Phải có tinh thần trách nhiệm cao.
Để làm sao là thực hiện cái công việc của mình nó được tốt.
Còn cái hiệu quả công việc.
Thì chúng ta căn cứ vào cái.
Những cái việc mà làm được.
Của các đơn vị.
Để chúng tôi sắp xếp.
Thí dụ như cơ quan đơn vị nào.
Mà hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thì thủ trưởng cơ quan đơn vị đó.
Và đội ngũ cán bộ đó được đánh giá là hoạt động hiệu quả.
Còn những cơ quan đơn vị nào?
Mà công việc nó trì trệ, kéo dài.
Chất lượng kém.
Thì cả tập thể cán bộ.
Từ lãnh đạo cho đến.

Nhân viên ở đó là phải chịu trách nhiệm.
Trên cơ sở học tập.
Quán triệt nghị quyết.
Các cấp ủy chủ trì xây dựng chương trình hành động của tập thể.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ.
Của cơ quan đơn vị.
Người đứng đầu cấp ủy, cơ quan, đơn vị.
Xây dựng kế hoạch hành động cá nhân.
Phù hợp với chức trách, nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn.
Sáng nay tại khu vực quận Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân phát hiện có 3 người đã.
Tử vong bất thường trong một căn nhà.
Nên đã chi hô và báo ngay cho lực lượng chức năng.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay.
Người thân đến gọi cửa một căn nhà.
Nằm trong hẻm 78 đường Trương Dương.
Phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức.
Tp hcm mà không thấy trả lời.
Khi tìm cách vào bên trong nhà.
Thì bất ngờ phát hiện hai vợ chồng chủ nhà.
Và người con đã tử vong.
Nên chi hô và báo cáo cho lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, công an quận Thủ Đức.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an.
Tp hcm nhanh chóng đến phong tỏa hiện trường.
Bước đầu công an xác định.
Cả ba nạn nhân là người trong cùng một gia đình.
Người chồng tử vong trong tư thế treo cổ.
Còn người vợ và con miệng có sùi bọt.
Nghi tử vong do thuốc độc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân.
Bác sĩ Đỗ Thị Thu Giang.
Trưởng khoa nhi Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Cho biết, sau khi được điều trị.
Lấy máu xét nghiệm, truyền dịch và uống men vi sinh.
Đến khoảng 16 giờ ngày 12 tháng 12.
Bệnh viện đã cho 12 em học sinh.
Trường Trung học cơ sở Tiến Bộ.
Huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Bị ngộ độc thực phẩm ra viện trở về nhà.
Trong trạng thái sức khỏe đã ổn định.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 11 tháng 12.
Trong khi đang giảng bài trên lớp.
Các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Tiến Bộ.
Phát hiện 12 em học sinh.
Tại lớp 6A và 6B.
Có dấu hiệu bị đau bụng, buồn nôn.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc.
Các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Tiến Độ.
Đã cùng phụ huynh đưa các em đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Nguyên nhân được xác định là do các em học sinh này.
Ăn xôi kèm với xúc xích, hành khô và ruốc.
Tại một quán ăn gần cổng trường.
Đồng chí Lê Xuân Vân.
Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Sở Y tế tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Qua những vụ việc ngộ độc thực phẩm.
Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian tới, Chi cục sẽ tăng cường hơn nữa.
Công tác kiểm tra giám sát.
Tại các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Nhất là các hàng quán xung quanh các trường học.
Liên quan đến vụ đổ lan can tầng hai.
Trường tiểu học Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Khiến 16 học sinh phải nhập viện cấp cứu.
Đến sáng ngày 12 tháng mười hai.
Theo thông tin mới nhất từ các cơ quan chức năng.
Trong số 16 học sinh bị thương.
Có 5 học sinh điều trị.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội.
Trong tình trạng hai cháu bị.
Chấn thương sọ não đã được mổ cấp cứu.
Hiện hai cháu đã tỉnh, ba cháu.
Đang tiếp tục theo dõi và điều trị.
Bảy học sinh đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Bắc Ninh đã ổn định.
Bệnh viện tiếp tục phối hợp gia đình theo dõi.
Ngoài ra, còn 4 học sinh được điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Phong.
Sức khỏe đã ổn định, các cháu đã ra viện.
Về với gia đình.
Trước đó khoảng hơn 13 giờ ngày 11 tháng 12.
Khi đang nô đùa tại khu vực hành lang.
Lớp học ở tầng 2 do chen lấn.
Xô đẩy khiến lan can bị đổ.
Khiến 16 cháu bị thương.
Trong đó có 15 cháu lớp 5C.
Bị ngã từ tầng 2 xuống và.
Một cháu lớp 2E đang đứng dưới tầng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Ấn Độ, Nga, Trung Quốc.
Cam kết thúc đẩy đối thoại ba bên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Mỹ báo cáo kế hoạch cải cách thuế.
Thưa quý vị và các bạn, đối thoại ba bên.
Giữa Ấn Độ, Nga và Trung Quốc có ý nghĩa quan trọng.
Và là nền tảng để thúc đẩy đối thoại.
Chặt chẽ và hợp tác thực chất giữa các nước.
Đây là tuyên bố được đưa ra trong.
Thông cáo chung sau cuộc họp.
Ngoại trưởng ba bên lần thứ 15 diễn ra.
Ở thủ đô New Delhi, Ấn Độ.
Thông cáo cho hay ngoại trưởng ba nước.
Đã thảo luận về những vấn đề toàn cầu.
Và khu vực cùng quan tâm trong bối cảnh.
Đang có nhiều diễn biến mới ở khu vực Trung Đông.
Và Bắc Phi. Thông cáo cũng khẳng định.
Việc duy trì an ninh khu vực cũng như cấu trúc.
Kinh tế tại châu Á Thái Bình Dương.
Cần được thực hiện một cách cởi mở, bao trùm.
và dựa trên các cơ chế đa phương và luật pháp.
Quốc tế. Thông cáo khẳng định.
Các ngoại trưởng coi đối thoại ba bên là nền tảng.
Để thúc đẩy đối thoại chặt chẽ và hợp tác thực chất.
Giữa các nước trên tinh thần tôn trọng.
Và tin tưởng lẫn nhau. Các bên cũng nhấn mạnh.
Tới sự quan trọng của sự hợp tác.
Tại những diễn đàn và tổ chức khu vực.
Như Hội nghị cấp cao Đông Á, tổ chức hợp tác.
Thượng Hải cùng nhóm các nền kinh tế.
Mới nổi hàng đầu thế giới BRICS.
Kế hoạch cải cách thuế của Tổng thống Mỹ.
Donald Trump vừa được Thượng viện nước này.
Phê chuẩn sẽ giúp chính phủ tiết kiệm.
Khoản tiền lên tới 1.800 tỷ đô la Mỹ.
Trong vòng một thập kỷ tới.
Đây là đánh giá của Bộ Tài chính Mỹ.
Về dự luật cải cách thuế vừa được thông qua.
Trong văn bản đánh giá công bố.
Ngày 11 tháng 12, Bộ Tài chính Mỹ.
Đánh giá những sửa đổi về thuế.
Đối với doanh nghiệp và cá nhân.
Mà Tổng thống Trump đề xuất.
Cũng sẽ giúp tổng sản phẩm quốc nội GDP của Mỹ.
Tăng tới 2,9% trong 10 năm tới.
Cao hơn 0,7% so với mức dự báo hiện tại.
Bộ này cho biết.
Những chính sách cải cách này.
Nhắm tới mục tiêu thúc đẩy tăng trưởng.
Tạo thêm nguồn thu lâu dài cho ngân quỹ quốc gia.
Trước đó với tỷ lệ sít sao.
Phiếu ủng hộ và 49 phiếu chống.
Thượng viện Mỹ đã thông qua chương trình.
Cải cách thuế được đánh giá là tham vọng nhất.
Trong 31 năm qua của nền kinh tế số 1 thế giới này.
Dự luật này bao gồm đề xuất.
Giảm các nhóm đối tượng đóng thuế.
Từ 7 nhóm như hiện tại xuống còn 4 nhóm.
Trong khi mức thuế đối với các doanh nghiệp.
Được đề xuất giảm từ 35% xuống còn 20.
Tại hội nghị Bộ trưởng Tổ chức Thương mại Quốc tế.
WTO lần thứ 11 đang diễn ra.
Tại thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Đại diện đoàn Ấn Độ đã khẳng định.
Cam kết ủng hộ thương mại.
Đa phương cũng như vai trò của WTO.
Trong bối cảnh hiện nay.
Tuyên bố này cũng nhận được sự ủng hộ.
Của các nước Mỹ Latin và được đưa ra.
Sau khi đại diện thương mại Mỹ đã chỉ trích.
WTO hiện mất tập trung.
Trong tiến trình đàm phán thương mại.
Phát biểu tại hội nghị.
Bộ trưởng Công nghiệp và Thương mại Ấn Độ.
Suresh Prabhu khẳng định New Delhi.
Ủng hộ lời kêu gọi của nước chủ nhà Argentina.
Về thúc đẩy thương mại đa phương.
Bất chấp tuyên bố của đại diện thương mại Mỹ.
Wto đang trở thành một tổ chức.
Chú trọng vào các vấn đề pháp lý.
Bộ trưởng Prabhu nhấn mạnh.
Ấn Độ luôn hướng đến nền tảng tổ chức dân chủ.
Minh bạch và cởi mở để thảo luận.
Về các vấn đề thương mại.
Đại diện các nước Mỹ Latin cũng bày tỏ.
Sự ủng hộ đối với WTO và tin tưởng.
Các nước thành viên sẽ tiếp tục hợp tác.
Để đạt được những mục tiêu mà tổ chức này đã đặt ra.
Tuy nhiên, đại diện thương mại Mỹ.
Lại đề cập sự bất công.
Tại các bàn đàm phán thương mại.
Khi cho rằng một số nước thuộc hàng.
Giàu có nhất thế giới lại đang lợi dụng.
Vị thế quốc gia đang phát triển.
Để hưởng các ưu đãi trong việc thực hiện.
Đầy đủ thỏa thuận chung. México.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại